Theo thống kê của Tổng cục Hải quan, đã có tổng cộng là 3.723 ô tô nguyên chiếc nhập khẩu trong tuần qua, đạt giá trị kim ngạch hơn 89 triệu đô la Mỹ.
Cũng theo số liệu của Tổng cục Hải quan, trong khi mặt hàng ô tô nguyên chiếc đăng ký mở tờ khai hải quan tăng vọt.
Thì nhóm mặt hàng linh kiện, phụ tùng ô tô lại giảm đến 18% so với tuần liền trước.
Lượng xe đăng ký tờ khai trong tuần từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 9 tháng 8 năm 2018 đạt 1.287 chiếc, với tổng trị giá là 31,3 triệu đô la Mỹ.
Đáng chú ý là trong tuần qua, lượng ô tô nguyên chiếc các loại được đăng ký làm thủ tục hải quan nhập khẩu vào Việt Nam.
Chủ yếu có xuất xứ từ Thái Lan với 2.965 chiếc, bên cạnh đó còn có 497 chiếc đến từ Indonesia.
Con số này giúp ô tô xuất xứ từ hai thị trường trên chiếm đến 93.
Tổng lượng xe nhập khẩu vào Việt Nam trong tuần.